Biến phức tạp. Đặc biệt, tình trạng xe quá tải hoạt động tại các khu vực lân cận ngoại thành Hà Nội vẫn đang là thực trạng nhức nhối. Với quyết tâm tiếp tục thực hiện giảm dần số lượng xe quá tải, Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Cục Quản lý Đường bộ 1 phối hợp với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an đã mở đợt kiểm soát tải trọng xe trên địa bàn Hà Nội và Hòa Bình.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Không cân, nếu như các anh cam kết một điều rằng nếu như xe chúng tôi có quá tải hay không quá tải, không được phép phạt doanh nghiệp, chưa đủ cơ sở. Phạt phải theo quy định pháp luật. Nếu như lái xe, nếu chưa có chứng từ, lái xe khai là yêu cầu ông chủ doanh nghiệp này yêu cầu chở trên thành thì yêu cầu các anh phạt, chúng tôi rất rất rất rất ủng hộ.
Xe ô tô biển kiểm soát 29C 56425 bị lực lượng chức năng phát hiện dấu hiệu quá tải.
Chủ doanh nghiệp này cho rằng xe của mình bằng mắt thường không thể xác định được quá tải, bởi đã theo hóa đơn xuất hàng, chiếc xe này đã chở đủ tải.
Do đó lực lượng chức năng không được kiểm tra và cũng không chấp hành cân xe.
Thậm chí khi lực lượng chức năng giải thích, chủ chiếc xe này còn có thái độ gay gắt hơn nhiều.

Không phải lo, đúng là không phải lo, vì là dân đen chúng tôi có gì mà mất mà phải lo. Không làm được đập bỏ, đốt đi, về đi cấy đi cày.
Theo số liệu thống kê, trong ngày đầu ra quân, lực lượng liên ngành đã xử lý 11 loại xe tải chở quá từ 31% hơn 200%.
Ba biên bản hành chính được lập để xử lý cho lái xe và chủ doanh nghiệp sở hữu phương tiện.
Tuy nhiên, việc xử lý các hành vi vi phạm này đang gặp không ít những khó khăn.
Từ phía lái xe cũng như chủ doanh nghiệp.
Khi mà lực lượng chúng tôi thực hiện cái nhiệm vụ tuần lưu kiểm tra.
Thì có rất nhiều các cái phương tiện của chủ xe, lái xe là theo dõi, theo bám chúng tôi. Để.
Có những cái điều chỉnh thông báo cho lái xe vi phạm né tránh, trốn lùi.
Cục Quản lý 1 cũng đã chỉ đạo lực lượng công chức thanh tra phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Để tập trung làm sao để kiểm soát một cách chặt chẽ điểm nóng.
Đặc biệt là quanh Hà Nội, ở các huyện ngoại thành và các tỉnh lân cận với thủ đô Hà Nội.
Không những phá hoại kết cấu đường, những chuyến xe như thế này cũng luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông cao với người tham gia giao thông.
Và trong khi cả nước đã loại bỏ dần các vi phạm về tải trọng phương tiện.
Thì những hành vi chống đối như thế này cần được xử lý nghiêm để mang lại hiệu quả như mong muốn.
Đúng là.